Trong vài ngày qua, hai hộ dân tại tỉnh Lâm Đồng rất bức xúc và xót xa nhìn hơn 90.000 cây cà chua đang trĩu quả bỗng dưng lâm bệnh rồi chết bất thường.
Nguyên nhân của vụ việc đang được cơ quan chức năng xác minh làm rõ.
Vụ việc xảy ra tại khu vực thôn Cambute, xã Tu Cha, huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng, làm trên 30.000 m2 với hơn 90.000 cà chua giống ghép Rita của hai nông hộ Nguyễn Minh Hòa và Thân Thái Bình.
Trong thời kỳ chuẩn bị cho thu hoạch quả bị chết bất thường, gây thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Theo ghi nhận hiện trường, toàn bộ diện tích cà chua đang trĩu quả của hai nông hộ nằm tách biệt với khu dân cư tại thôn Cam Bút Tê, xã Tu Cha đang trong tình trạng đứng cây xoan đọt là héo rũ.
Trong số này có hơn 1/3 diện tích đã bị cháy lá, thân cây héo rũ, rụng trái, triệu chứng như bị phun thuốc diệt cỏ.
Trước cách đây 10 ngày thì tôi có thấy hiện tượng là đọt nó bị vàng xong nó cum lại.
Sau 2-3 ngày sau thì nó đuôi luôn, nó không lên nữa.
Giờ nó sâu 4-5 ngày sau thì nó vàng xong rồi bây giờ thì nó chết luôn rồi.
Nhưng ban đầu thì này làm lâu thì cũng biết là nhìn là hiện tượng là bị giống như thuốc cỏ.
Tôi vô tôi thấy cây cà nó bị xoắn đọt, tôi nghi là có người đổ thuốc cỏ.
Tiền cây chết và thiệt hại là số tiền 500 triệu.
Mới tính vốn đầu tư thôi đó.
Liên quan vụ việc, ông Hòa đã có đơn.
Trình báo với cơ quan chức năng của huyện Đơn Dương.
Và chiều ngày 12 tháng 6, cơ quan công an huyện Đơn Dương cũng đã vào cuộc xác minh làm rõ.